Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 14 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin chính có trong chương trình. Hội nghị bàn tròn Thủ tướng với mạng lưới chuyên gia toàn cầu về phát triển Việt Nam.
Mất việc do tự động hóa. Trong phần tin quốc tế, ADB hạ dự báo tăng trưởng năm 2016 của các nền kinh tế đang phát triển ở châu Á.
Số lượng tuần lộc giảm báo động do biến đổi khí hậu.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Do Bộ Ngoại giao phối hợp với nhóm sáng kiến Việt Nam đồng tổ chức đã diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một trong nhiều hội nghị tham vấn chính sách cho chính phủ.
Với sự tham gia của đông đảo chuyên gia quốc tế và tri thức Việt Nam ở nước ngoài.
Góp phần tích cực, tạo kênh đối thoại quan trọng để tri thức Việt Nam đóng góp ý kiến phản biện.
Vào quá trình hoạch định và điều hành chính sách của chính phủ.
Tại hội nghị, vấn đề phát triển công nghiệp, nông nghiệp đã được các nhà khoa học chỉ ra những khó khăn hạn chế.
Dữ liệu cũng được chia nhỏ theo từng tỉnh, thành phố.
Việt Nam để phân tích năng lực sản xuất. Trên cơ sở kết quả phân tích, các nhà khoa học cũng chỉ ra những địa phương nào.
Vùng nào nên mở rộng mạng sản xuất trong nước hoặc thúc đẩy phân công lao động ở các địa phương.
Các ý kiến cho rằng thông điệp và hành động của chính phủ cũng như Thủ tướng Chính phủ hôm nay.
Sẽ đặt nền móng cho sự phát triển trong tương lai.
Vì thế, điểm nghẽn trong chính sách cũng như tư duy cần phải thay đổi.
Để định vị Việt Nam trong mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Chính sách công nghiệp cho Việt Nam trong giai đoạn tới, phá bỏ điểm nghẽn tăng trưởng và kiến tạo phát triển.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã ghi nhận những ý kiến đóng góp của các nhà khoa học.
Đồng thời chỉ rõ, muốn tháo gỡ những điểm nghẽn thì phải tập trung vào thể chế và con người.
Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận quá trình phát triển đang bộc lộ nhiều hạn chế yếu kém.
Với việc xuất hiện các điểm nghẽn tăng trưởng.
Hợp tác bên ngoài thì tốt, nhưng mà cái tổ chức bên trong thì tiếp tục phối hợp.
Phát triển tiếp nhận là yếu, nội lực cùng ngoại lực và đặc biệt là vấn đề bộ máy của con người.
Về thể chế chính sách hiện nay nó có nhiều điểm ràng buộc.
Không phải là chúng ta ban hành bao nhiêu luật mà chính là cái trình độ cái người dự thảo luật.
Và ban hành luật đó mới vào đất nước pháp quyền.
Thì cái này chúng tôi cũng bị một điểm rất là nghiêm trọng vì luật mới ban hành xong lại sai phải sửa.
Lại phải chờ phải hoàn chỉnh.
Chứ không phải đất nước pháp quyền là.
chứ không phải ban hành bao nhiêu luật đâu
Thì cái này chúng tôi cũng phải lắng nghe để chúng ta làm luật pháp, làm thể chế tốt hơn nữa trong tháo gỡ.
Nhiệm vụ chính của chính phủ, của những vị ngồi đây chính là làm thể chế để phát triển.
Trên tinh thần chính phủ lắng nghe người dân, doanh nghiệp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị các bộ.
Ngành tham khảo và nghiên cứu các đề xuất của các chuyên gia, học giả.
Đề nghị duy trì kênh đối thoại thường niên giữa tri thức quốc tế và tri thức Việt Nam ở nước ngoài.
Với chính phủ để cùng chung tay xây dựng đất nước.
Hỗ trợ chính phủ tháo gỡ khó khăn, phá bỏ điểm nghẽn, khơi thông dòng chảy, đẩy mạnh đổi mới hướng tới tương lai.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn đón chào, cầu thị và mong muốn nhận được sự đóng góp.
Hỗ trợ hợp tác chặt chẽ hơn, cụ thể hơn, thường xuyên hơn của các nhà khoa học, các chuyên gia cả trong và ngoài nước.
Cũng trong chiều qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua năm 2015.
Triển khai kế hoạch kinh tế xã hội, dự toán thu chi ngân sách, tổng biên chế hành chính sự nghiệp và phát động phong trào thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2015.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã biểu dương sự đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các tổ chức chính trị, xã hội, các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đặc biệt là các tập thể, cá nhân được khen thưởng đã có thành tích xuất sắc.
Trong năm 2016, các cấp, các ngành và nhân dân thủ đô đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Như thu chi ngân sách được kiểm soát, thu hút đầu tư kinh doanh đạt nhiều kết quả tích cực.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, công tác cải cách hành chính đã có nhiều chuyển biến.
Thái độ phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Tuy nhiên, đồng chí Hoàng Trung Hải cũng nhấn mạnh, năm 2016 vẫn còn tồn đọng nhiều hạn chế.
Toàn thành phố Hà Nội cần quyết tâm xử lý các vấn đề như ùn tắc giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường thu hút đầu tư kinh doanh và đặc biệt cần quyết liệt xử lý những vi phạm trong trật tự xây dựng.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong năm 2016 đã được trao tặng nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước, chính phủ.
Còn tại cuộc họp đánh giá về quá trình triển khai thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ quận quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tiếp tục tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Từ ngày 1 tháng 1 đến 30 tháng 6 năm 2017 nhằm có cái nhìn tổng thể khái quát cũng như cụ thể nhất về những vấn đề trong quá trình tổ chức thực hiện trước khi triển khai chính thức.
Theo đó, trước mắt thời gian thực hiện không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận vẫn được giữ nguyên là từ 19 h ngày thứ Sáu đến 24 h ngày Chủ nhật.
Ngoài ra, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ được mở ra vào các dịp nghỉ lễ nhưng sẽ không áp dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giao ban chỉ đạo tổ chức thí điểm không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Phải hoàn thành lịch cụ thể của các hoạt động trong không gian đi bộ cho đến hết tháng 6 năm 2017, vào cuối tháng 12 này.
Sau đó, lịch hoạt động này phải được công bố rộng rãi.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết.
Mục tiêu của Hà Nội xây dựng không gian phố đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận là địa điểm văn hóa, nên tất cả những hoạt động trên sẽ được tổ chức miễn phí.
Bên cạnh đó, không biến nơi đây thành địa điểm thương mại dịch vụ mà chỉ là những hoạt động kèm theo phục vụ du khách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều qua, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự lễ công bố kết quả thực hiện công tác cấp nước sạch đạt 100% trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Từng là một trong năm địa bàn vùng trắng nước sạch ở ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh, tính đến đầu năm 2016, hơn 50% người dân huyện Hóc Môn phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên, sau gần một năm dự án cung cấp nước sạch được triển khai trên địa bàn huyện với ba giải pháp cấp nước chính là thông qua mạng đường ống cấp 3, đồng hồ tổng và bồn cấp nước tập trung.
Đến nay đã có thêm gần 49.000 hộ dân được cung cấp nước sạch, qua đó hoàn thành chỉ tiêu 100% hộ dân huyện Hóc Môn được tiếp cận và sử dụng nước sạch.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị trong năm 2017, huyện Hóc Môn cần tiếp tục xây dựng phát triển mạng lưới đường ống cấp 3.
Chuyển đổi dần các hộ dân sử dụng nước từ bồn và đồng hồ tổng sang sử dụng mạng đường ống, đảm bảo chất lượng nguồn nước.
đặc biểu tại bữa lễ lãnh đạo ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị trong năm hai nghìn mười bảy huyện hóc môn cần tiếp tục xây dựng phát triển mạng nguồn nước sạch

Cùng lãnh đạo thành phố đã làm việc với Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh để tìm giải pháp chống ùn tắc giao thông.
Theo đó, để chống ùn tắc giao thông, thành phố sẽ phải triển khai quyết liệt giải pháp dẹp nạn xe dù bến cóc, tính lại việc cấp phép xe taxi được phép hoạt động khi con số đã vượt hơn 10.000, xây thêm bãi đậu xe ngầm để giải phóng mặt bằng lưu thông.
Tại cuộc họp, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Trung ương và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cần phải đầu tư 5 dự án cấp bách, trong đó có việc xây cầu vượt, làm các nút giao thông và mở rộng một số đoạn đường với tổng kinh phí của 5 dự án vào khoảng 1.800 tỷ đồng.
Khi hoàn thành 5 dự án này thì mới giải quyết được triệt để tình hình ùn tắc giao thông ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Hôm qua, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh khóa 17 đã tiến hành khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 3 nhằm đánh giá kết quả thực hiện các mục tiêu kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2016, cũng như quyết định các mục tiêu giải pháp phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2017.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dự và phát biểu chỉ đạo phiên họp.
Năm nay sự cố môi trường biển.
Thiên tai lũ lụt xảy ra trên diện rộng đã dẫn đến 11 trên 19 chỉ tiêu của Hà Tĩnh không đạt kế hoạch đề ra, như thu ngân sách hụt gần 2.000 tỷ đồng.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế giảm sâu. Kỳ họp lần này sẽ đề ra giải pháp căn cơ cho thời gian còn lại của năm 2016 và trong năm 2017.
Phát biểu tại kỳ họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Trung Lưu đề nghị năm 2017, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cần quan tâm bàn bạc, phân tích, đề ra những giải pháp thiết thực có tính đột phá.
Các đại biểu Hội đồng Nhân dân cần tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến, làm rõ nguyên nhân khách quan và chủ quan, đưa ra các chủ trương chính sách phù hợp, giải pháp thiết thực để phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh năm 2017 và các năm tới của tỉnh.
Cùng với đó, tỉnh Hà Tĩnh cần tập trung khôi phục phát triển sản xuất nuôi trồng, khai thác thủy sản, tái tạo nguồn lợi thủy sản, chỉ đạo và yêu cầu công ty Formosa thực hiện đầy đủ các cam kết của chủ dự án.
Khẩn trương khắc phục đầy đủ các vi phạm để sớm đưa dự án khu liên hợp gang thép và cảng Sơn Dương đi vào hoạt động.
Cũng trong ngày hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo giới thiệu Hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng 30 năm đổi mới quân sự quốc phòng, thành tựu và kinh nghiệm từ năm 1986 đến năm 2000.
Đến nay, ban tổ chức hội thảo khoa học đã nhận gần 70 bài tham luận khoa học của các tướng lĩnh, lãnh đạo các cơ quan, đơn vị.
Các nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài quân đội, các nhân chứng lịch sử.
Hội thảo sẽ tổng kết những thành tựu và rút ra bài học kinh nghiệm nhằm thừa kế, vận dụng, phát huy kết quả 30 năm đổi mới quân sự quốc phòng.
Tập trung phân tích và làm sáng tỏ tính đúng đắn, sáng tạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếp tục thực hiện nguyên tắc lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt đối với công tác quân sự quốc phòng.
Phân tích, luận giải những vấn đề lý luận thực tiễn của đổi mới quân sự, quốc phòng là cơ sở xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại trong giai đoạn cách mạng mới.
Hội thảo sẽ diễn ra ngày 16 tháng 12 năm 2016 tại Hội trường Bộ Quốc phòng.
Tiếp theo chương trình, cảnh báo lũ khẩn cấp trên các sông từ Thừa Thiên.
Huế đến Ninh Thuận.
Lao động ngành dệt may Việt Nam có nguy cơ mất việc do tự động hóa.
Về một đợt lũ vừa và lớn có khả năng tiếp tục xuất hiện từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, lũ lớn và sạt lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi.
Ngập úng ở vùng trũng ven sông và mưa lũ ảnh hưởng.
Đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12, trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận.
Có khả năng tiếp tục xuất hiện một đợt lũ vừa và lớn.
Đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Ngãi đến Khánh Hòa ở mức báo động 2, báo động 3.
Có nơi trên báo động 3. Các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Ninh Thuận.
Ở mức báo động 2 và trên mức báo động 2.
Sau áp thấp nhiệt đới, hoàn lưu vùng áp thấp đã gây mưa lớn.
Khiến lũ trên sông Ba, Phú Yên và các sông ở Khánh Hòa đang lên rất nhanh.
Dự báo lũ trên các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Khánh Hòa và hạ lưu sông Ba tiếp tục lên nhanh.
Lũ ở các sông Quảng Ngãi, Bình Định, Ninh Thuận và sông Kỳ Lộ có khả năng lên lại.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Đặc biệt tại các khu vực.
Hạ lưu sông Kỳ Lộ, Phú Yên, độ sâu ngập phổ biến từ 0,8 đến 1,2 mét.
Hạ lưu sông Ba Phú Yên, độ sâu ngập phổ biến từ 1 đến 3 mét.
Lưu vực sông Dinh Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, độ sâu ngập phổ biến từ 0,2 đến 0,5 m tại huyện Ninh Hòa.
Lưu vực sông Cái Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, độ sâu ngập phổ biến từ 0,5 đến 2 mét.
Có nơi trên 2 mét tại các huyện Diên Khánh, Cam Ranh, thành phố Nha Trang, huyện Diên An và huyện Khánh Sơn.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa tại các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Trong hơn một tháng, Bình Định đã phải trải qua 4 đợt lũ liên tiếp.
Ở nhiều ngôi làng nước vừa rút thì lũ lại lên trở lại, khiến người dân không kịp xoay sở.
Ngay trong hôm qua, nước lũ từ thượng nguồn lại đổ về, đã tiếp tục gây ngập nặng tại huyện Tuy Phước, Bình Định.
Nhiều khu dân cư bị chia cắt, gần 25.000 học sinh phải nghỉ học.
Mưa được dự báo sẽ còn tiếp diễn ở mức vừa, có nơi mưa to trong các ngày tới, nước lũ trên các sông tiếp tục lên.
Mưa lớn gây lũ, nhiều địa phương ở Bình Định bị ngập lụt trở lại.
Nhiều khu dân cư ở các huyện Tuy Phước, Tây Sơn, Phù Cát, Phù Mỹ, Hoài Nhơn, thị xã An Nhơn, thành phố Quy Nhơn tiếp tục bị cô lập.
Bị ngập nhiều nhất là tại các xã khu đông huyện Tuy Phước.
Như vậy, chỉ trong khoảng 40 ngày, các địa phương trong tỉnh đã phải gánh chịu 4 đợt mưa lũ liên tiếp.
Nước lũ đã làm chia cắt, cô lập nhiều khu dân cư ở xã Phước Thuận, Phước Nghĩa, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng.
Người dân chỉ có thể di chuyển bằng đò hoặc trung chuyển bằng xe tải.
Ngay trong ngày 13 tháng 12, chính quyền huyện Tuy Phước thông báo cho hơn 24.000 học sinh trên địa bàn phải nghỉ học do lũ chia cắt.
Hiện chính quyền địa phương đang trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ, chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ, đảm bảo an toàn tính mạng nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định điều tiết hồ chứa nước theo quy trình vận hành liên hồ, điều chỉnh lịch gieo xạ vụ đông xuân.
Các địa phương và lực lượng vũ trang đang triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ nhân dân ứng phó với mưa lũ.
Trong khi đó, tại Phú Yên, tính đến chiều tối qua ngày 13 tháng 12, tổng lưu lượng xả lũ các hồ thủy điện về hạ du sông Ba đã lên đến 9.400 mét khối trên giây, tăng khoảng 1.400 mét khối trên giây so với 3 giờ trước đó, tiếp tục gây ngập nhiều địa bàn vùng trũng thấp.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết.
Để giảm thiểu lượng lũ đổ về hạ du đột ngột gây thiệt hại lớn, tỉnh đã đề nghị chủ các hồ thủy điện sông Hinh, sông Ba Hạ điều tiết xả lũ theo hướng giảm dần nếu trời không mưa.
Mặc dù không ảnh hưởng bởi các thủy điện xả lũ, song lúc 14 giờ chiều cùng ngày, đường sắt Bắc Nam đoạn qua huyện Tuy An có khoảng 200 mét nên bị sụt lún phải cấm chạy tàu, chờ khắc phục.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, khoảng 21 giờ đêm cùng ngày, nước triều tiếp tục dâng cao, nguy cơ gây ngập nặng vùng hạ du sông Ba.
Dự báo sáng ngày 14 tháng 12, nước các sông trong tỉnh giao động ở mức cao, từ báo động cấp 2 đến báo động cấp 3.
Mọi công tác di rời dân đến nơi an toàn, cứu hộ cứu nạn đã được đặt trong tình trạng khẩn cấp, cao độ 24 trên 24 giờ.
Cũng liên quan đến vấn đề khí hậu, hôm qua báo Tài nguyên và Môi trường, Cục Khí tượng Thủy văn và Biến đổi Khí hậu thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và Trung tâm Đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu Việt Nam thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo doanh nghiệp đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu, nâng cao chất lượng tăng trưởng xanh Việt Nam.
Biến đổi khí hậu hiện đang là vấn đề thời sự nóng không những của Việt Nam mà toàn thế giới.
Hội thảo không chỉ là đòn bẩy giúp các doanh nghiệp phát triển sản phẩm, đồng thời là cầu nối giữa doanh nghiệp và thị trường ứng dụng các sản phẩm khoa học công nghệ, hỗ trợ để thương mại hóa các sản phẩm khoa học công nghệ xanh, góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về biến đổi khí hậu, giúp các cơ quan hữu quan có cái nhìn tổng quan hơn về khoa học công nghệ Việt Nam trong tiến trình công nghiệp hóa gắn liền với tăng trưởng xanh, nâng cao năng lực quản lý cho các bộ, ngành, địa phương và làm tiền đề hợp tác với các đối tác phát triển. Đây cũng là cơ sở để các doanh nghiệp chủ động.
Kế hoạch, nghiên cứu và đầu tư đúng hướng, phù hợp với nhu cầu thị trường khoa học công nghệ, ứng phó với biến đổi khí hậu trong nước. Việc đón đầu xu thế sẽ góp phần tăng lợi thế cạnh tranh cho tất cả các quy mô doanh nghiệp, thu hút nguồn đầu tư cả trong nước và quốc tế.
Đó là một phần lời giải cho câu hỏi lớn: Việt Nam cần làm gì để đáp ứng được thay đổi về công nghệ và nhu cầu kỹ năng lao động? Chủ đề của đối thoại chính sách quốc gia lần đầu tiên về việc làm trong thời gian tới được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tổ chức vào ngày hôm qua, 13 tháng 12 tại Hà Nội.
Tổ chức Lao động Quốc tế vừa công bố 86% người lao động Việt Nam trong ngành dệt may da giày có thể phải đối mặt với nguy cơ mất việc cao do tự động hóa.
Trong khi đó, 70% lao động làm công ăn lương trong ngành sản xuất điện điện tử có thể sẽ bị thay thế bởi robot. Đây là những ngành xuất khẩu chính của Việt Nam, riêng dệt may da giày chiếm gần 40% tổng số việc làm trong lĩnh vực sản xuất.

Nhưng câu hỏi ở đây không phải là liệu có hay không và vấn đề chỉ là khi nào. Chắc chắn trong những năm tới sẽ có sự chuyển dịch vì chi phí công nghệ sẽ giảm, trong khi chi phí lao động tăng lên.
Với ngành dệt may Việt Nam, việc ứng dụng tự động hóa đã tiết kiệm nhân công giá rẻ và nâng cao chất lượng sản phẩm.
Một cái máy cắt tự động thì mình có thể tiết kiệm được khoảng từ 12 đến 15 lao động. Thế còn nếu mà ví dụ đầu tư các cái thiết bị mà ví dụ năm nay theo cái xu hướng thời trang.
Nó trần nhiều. Đấy, thì chúng tôi cũng đầu tư cái máy mà trần tự động. Thì đấy là cũng tiết kiệm được từ 2 đến 3 lao động trên một cái thiết bị và lại tăng được năng suất và chất lượng lại đẹp.
Trong khi đó, lĩnh vực điện tử cũng đang có xu hướng tận dụng trí tuệ của công nhân kết hợp với tự động hóa.
Công ty chúng tôi trong những năm gần đây thì áp dụng một cái phương cách tự động hóa, làm sao không phải đầu tư quá nhiều vào cái máy móc thiết bị tự động hóa nhưng.
Lại tận dụng những cái trí tuệ của những người kỹ sư, của những người công nhân trực tiếp sản xuất vào Việt Nam mà nó phải phù hợp với lại cái phương thức sản xuất của công ty, nhưng mà lại đầu tư không quá nhiều tiền.
Công nghệ đang tạo ra các cơ hội đáng kể để thu hẹp khoảng cách về kỹ năng, cải thiện năng lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp.
Vì vậy, việc chuyển dịch cơ cấu kinh tế, nâng cao kỹ năng cho người lao động là nhu cầu bắt buộc nếu nền kinh tế Việt Nam muốn vượt lên những quốc gia có nền kinh tế thấp hơn.
Bởi vì ở đây nó sẽ có hai cái xu hướng nó diễn ra. Một đó là những cái lao động giá rẻ với cái trình độ giản đơn sẽ được thay thế bởi người máy.
Và thứ hai là các cái quốc gia có cái trình độ phát triển thấp hơn chúng ta sẽ có thể cung ứng những lao động giá rẻ hơn chúng ta.
Và do vậy chúng ta đang bị kẹp ở giữa và cái động thái của chúng ta là vượt ra khỏi cái khoảng hẹp đó.
Và do vậy mà phải tái cấu trúc toàn bộ nền kinh tế quốc dân hướng theo cái hướng đổi mới.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, 79,4% lao động hiện nay chưa qua đào tạo.
Thực trạng kỹ năng nghề không còn phù hợp với thị trường lao động đã được chỉ ra.
Các nhà hoạch định chính sách, các doanh nghiệp, các cơ sở đào tạo sẽ phải ứng phó với sự thay đổi việc làm.
Đón đầu xu hướng các ngành khoa học công nghệ kỹ thuật khi tự động hóa ngày càng trở nên phổ biến.
Tiếp tục chương trình với một thông tin đáng chú ý.
Hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện Nghị định số 67/2014 NDCP.
Về một số chính sách phát triển thủy sản và sơ kết 5 năm thực hiện quyết định số 48/2010 QĐ-TTg.
Theo đó, đến nay toàn tỉnh đã có 37 tàu đóng mới theo Nghị định 67 được đưa vào khai thác.
Qua hơn 2 năm thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ, đến nay tỉnh Quảng Nam đã có 92 tàu được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Đủ điều kiện đóng mới và.
Tàu đủ điều kiện nâng cấp, cải hoán, đạt 100% chỉ tiêu được Trung ương phân bổ.
Trong đó có 58 tàu cá cam kết đóng mới và đã được các ngân hàng thương mại ký hợp đồng tín dụng.
Với tổng giá trị cam kết đầu tư cho vay là 660 tỷ đồng.
Hiện đã có 59 chủ tàu được vay vốn với số tiền đã giải ngân được hơn 516 tỷ đồng.
Đến nay, Quảng Nam đã có một tàu nâng cấp máy chính, 37 tàu đóng mới.
Đa số những con tàu được đóng mới theo Nghị định 67 sau khi hoàn thành đi vào sản xuất.
Đã được địa phương tổ chức đưa vào mô hình tổ đội đoàn kết để vươn khơi đánh bắt hải sản.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của quê hương.
Mời quý vị và các bạn đến với phần tin thời sự quốc tế.
ADB hạ dự báo tăng trưởng năm 2016 của các nền kinh tế đang phát triển ở châu Á.
Số lượng tuần lộc giảm báo động do biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 13 tháng 12, tiểu vương bang Kelantan Muhammad V đã chính thức tuyên thệ trở thành nhà vua thứ 15 của Malaysia.
Tiểu vương Muhammad năm 47 tuổi, được hội đồng các tiểu vương bầu làm nhà vua.
Tại hội nghị đặc biệt các tiểu vương lần thứ 243 vào tháng 10.
Ông cũng là vị tân vương trẻ nhất trong lịch sử các nhà vua của Malaysia kể từ khi lập quốc.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 12, cũng tại cung điện Hoàng gia đã diễn ra buổi lễ chia tay có tính biểu tượng.
Vị vua thứ 14 của Malaysia là tiểu vương Abdul Halim của bang Kedah, 89 tuổi.
Kết thúc nhiệm kỳ 5 năm nắm giữ ngôi quân vương theo hệ thống quân chủ luân phiên của Malaysia.
Thời gian trị vì luân phiên của các nhà vua ở Malaysia là 5 năm.
Cũng tại Malaysia, nước này và Singapore vừa ký thỏa thuận xây dựng đường sắt cao tốc.
Kết nối thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia với Singapore.
Lễ ký kết diễn ra tại cuộc.
Họp giữa lãnh đạo hai nước được tổ chức tại Putrajaya dưới sự chứng kiến của Thủ tướng nước chủ nhà Najib Razak.
và người đồng cấp Singapore Lý Hiển Long.
Dự án xây dựng tuyến đường sắt dài 350 km giữa Kuala Lumpur và Singapore.
Được kỳ vọng sẽ tạo ra tiềm năng to lớn cho việc tăng cường kết nối giữa hai nước.
Ngoài việc giúp giảm thời gian đi lại giữa hai nước xuống chỉ còn 90 phút.
Dự án còn tác động mạnh mẽ đến một loạt lĩnh vực khác.
Trong đó có việc giúp tăng cường kinh doanh và quan hệ giữa người dân hai nước.
Năm 2015, Singapore là đối tác thương mại lớn thứ hai của Malaysia.
Tổng kim ngạch thương mại hai chiều đạt 59,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong báo cáo bổ sung triển vọng phát triển châu Á năm 2016 vừa được công bố.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã điều chỉnh giảm nhẹ dự báo tăng trưởng năm 2015.
Của các nền kinh tế đang phát triển ở châu Á từ 5,7% xuống 5,6.
Ngân hàng ADB.
Hạ dự báo tăng trưởng của kinh tế Ấn Độ từ 7,4% xuống còn 7%.
Tuy nhiên, ngân hàng này giữ nguyên dự báo tăng trưởng 7,8% của Ấn Độ trong năm 2015.
Đối với kinh tế Trung Quốc, ADB giữ nguyên các mức dự báo tăng trưởng 6,6% năm 2016 và 6,4% năm 2017.
ADB cũng giữ nguyên dự báo tăng trưởng của khu vực Đông Nam Á ở các mức 4,5% trong năm nay và 4,6% trong năm tới.
Nhờ hai nền kinh tế Malaysia và Philippines tăng trưởng mạnh.
Giới chức ADB nhận định.
Các nền kinh tế châu Á tiếp tục tăng trưởng mạnh trong bối cảnh kinh tế toàn cầu bất ổn.
Các chương trình cải cách cơ cấu nhằm tăng năng suất, cải thiện môi trường đầu tư và hỗ trợ nhu cầu nội địa.
Có thể giúp duy trì động lực tăng trưởng của khu vực này.
Ông già Noel sẽ phải tuyển chọn thêm nhiều tài xế trong năm nay mới có thể chuyển hết quà Giáng sinh cho các bạn nhỏ trên thế giới.
Bởi số lượng tuần lộc đã giảm đáng kể trong những năm qua.
Đây là lời cảnh báo của các nhà khoa học Anh trong nghiên cứu mới nhất về loài động vật mang biểu tượng Giáng sinh này.
Theo kết quả nghiên cứu hơn 16 năm qua của Hiệp hội Sinh thái học Anh.
Trọng lượng của tuần lộc trưởng thành tại quần đảo Svalbard, cực Bắc Na Uy, đã giảm tới 12% so với thời kỳ trước đó.
Các nhà khoa học nhận định nguyên nhân chính là do tình trạng biến đổi khí hậu.
Theo nghiên cứu, nhiệt độ bề mặt đất tại Bắc Cực vào năm ngoái đã cao hơn 2,8 độ C so với các mức kỷ lục về nhiệt độ được thiết lập vào thế kỷ trước đó.
Điều này dẫn tới nhiệt độ vào mùa đông cao hơn, gây mưa nhiều, tác động đến quá trình hình thành tuyết và gây ra hiện tượng băng đá.
Các nhà nghiên cứu cảnh báo sự thay đổi khí hậu này đã ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường sống của các chú tuần lộc, đặc biệt là nguồn dinh dưỡng của chúng là địa y và rêu.
Ngày 19 tháng 12 năm 2016.
Thành phố Hà Nội đã gắn biển phố 19 tháng 12 cho con phố nhỏ cạnh Tòa án Nhân dân thành phố.
Đây là việc làm thể hiện sự tôn trọng lịch sử hào hùng của dân tộc, tri ân những người con của thủ đô đã quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Phố 19 tháng 12 là con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng thuộc quận Hoàn Kiếm.
Con đường có tên là 19 tháng 12 vì nơi đây đã gắn với một sự kiện bi tráng của thủ đô vào năm 1975.
Theo những gì mình được nghe từ những người lớn tuổi và một số tài liệu mà mình đã được đọc thì phố 19 tháng 12 là con phố đã chôn cất hài cốt của những chiến sĩ và người dân đã hy sinh trong ngày toàn quốc kháng chiến.
ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu hàng nghìn người dân và các chiến sĩ tự vệ thủ đô đã anh dũng hy sinh khi đứng lên cầm súng hưởng ứng ngày toàn quốc kháng chiến
Năm 1946, hàng nghìn người dân và các chiến sĩ tự vệ thủ đô đã anh dũng hy sinh khi đứng lên cầm súng hưởng ứng ngày toàn quốc kháng chiến.
Thi thể của những người dân và chiến sĩ hy sinh tại khu vực phố Hàng Bông, Cửa Nam được đưa về đây chôn cất thành một ngôi mộ tập thể chạy dài từ phố Lý Thường Kiệt sang phố Hai Bà Trưng.
Năm 1954, sau khi tiếp quản thủ đô, chính quyền thành phố cho xây tường bao và ghi biển nơi chôn cất đồng bào thủ đô hy sinh ngày toàn quốc kháng chiến 19 tháng 12 năm 19.
Đất nước thống nhất, di cốt nạn nhân chiến tranh được chuyển đi, nơi đây được san thành chợ, gọi là chợ 19 tháng 12, nhưng.
Nhân dân quen gọi là chợ Âm Phủ.
Nhà nước mình sửa sang đẹp, sạch sẽ lát và có cả hai bên hoa để cho như là tôn thờ những các anh hùng liệt sĩ mà đã chôn ở đây mà bây giờ đã hy sinh nằm chôn ở đây.
Thế bây giờ chuyển đi mà lại được nhà nước mình sửa sang, thế xong lại trồng hoa hai bên thì tôi thấy là rất là vinh dự và rất là tự hào và vinh hạnh đấy với cái truyền thống của nhà nước mình với lại những người đã khuất.
Chính bởi bối cảnh lịch sử quá đặc biệt.
Nên dù 70 năm đã trôi qua, nhưng trong tâm thức của mỗi người con thủ đô đều trào dâng cảm xúc khi nhắc đến con phố nhỏ nối phố Lý Thường Kiệt với phố Hai Bà Trưng.
Đối với người trẻ mình thì có thể giúp mình biết đến con phố này và có thể tìm hiểu những sự kiện lịch sử đấy để biết được những hy sinh của người chiến sĩ cũng như nhân dân ngày xưa.
Việc treo biển tên phố 19 tháng 12 là một việc làm thể hiện nghĩa tình với đồng bào thủ đô đã hy sinh vì đất nước.
Để các con cháu thế hệ sau không bao giờ lãng quên công ơn những người đã đổ máu vì hòa bình hôm nay.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.